Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp cùng với hoàn lưu cơn bão số 12, từ ngày 4 tháng 11 đến ngày 5 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có mưa lớn trên diện rộng, khiến mực nước sông lên rất nhanh.
Nhiều tuyến đường, khu dân cư trên địa bàn tỉnh bị ngập và chia cắt do mưa lũ.
Tại huyện miền núi Đắk Rông, mưa lớn đã khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn huyện bị ngập sâu từ 1 đến 2,5 mét, gây chia cắt giao thông, cô lập một số vùng thấp thuộc các xã Ba Lòng, Triệu Nguyên, Hải Phúc.
Tại huyện Hải Lăng, vùng trũng thấp nhất tỉnh Quảng Trị, hiện mực nước trên các sông dâng cao trên mức báo động 2.
Một số tuyến liên thôn ở vùng thấp trũng như xã Hải Hòa, Hải Thành, Hải Sơn bị ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Các địa phương của tỉnh Quảng Trị đã chủ động ra soát kế hoạch sơ tán dân và sẵn sàng triển khai sơ tán dân khi nước lũ dâng cao.
Riêng tại các xã Ba Lòng, Triệu Nguyên thuộc huyện Đắk Rông đã triển khai sơ tán tài sản người dân ở một số vùng thấp.